Công an các đơn vị địa phương tập trung triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó với bão Noru.
Đó là chỉ đạo của Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an trong buổi làm việc vào sáng nay.
Của Ban chỉ đạo ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự Bộ Công an.
Theo báo cáo nhanh tình hình triển khai công tác ứng phó với bão Noru, công an các đơn vị địa phương đã chủ động.
Tích cực triển khai các mặt công tác công an ứng phó với cơn bão này.
Đặc biệt, công an các địa phương nằm trong vùng dự báo bị ảnh hưởng của bão số 4 đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương sơ tán người dân khỏi những nơi sung yếu, nguy hiểm khi bão đổ bộ, hỗ trợ người dân về chỗ ở.
Điều kiện sinh hoạt trong khi sơ tán, kết hợp với triển khai kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh bão Noru là cơn bão có cường độ rất mạnh.
Đề nghị các đơn vị thành viên ban chỉ đạo thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an về ứng phó với cơn bão số 4.
Tập trung lực lượng, phương tiện, nguồn lực trong khả năng sẵn có để nhanh chóng hỗ trợ công an các địa phương ứng phó với bão, mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến bão, mưa lũ, chủ động triển khai các phương án, kế hoạch công tác công an ứng phó thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn gắn với công tác bảo đảm an ninh trật tự, triển khai các phương án phòng chống bão, mưa lũ trong chính cơ quan, đơn vị công an.
Bão số 4 mỗi lúc càng tiến gần vào nước ta, do đó các địa phương trong vùng bị ảnh hưởng đang khẩn trương hoàn thành công tác ứng phó trước khi bão đổ bộ vào đất liền.
Với tinh thần chủ động khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão, giảm thiểu hậu quả thiệt hại đến mức thấp nhất.
Cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh miền Trung đang ứng trực, sẵn sàng xuất quân, hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi tầm nguy hiểm của bão lũ, triều cường, triển khai phương án cứu nạn cứu hộ khi có tình huống xảy ra.
Tại đảo Lý Sơn khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 9, gió bão đã mạnh lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, kèm theo mưa to đến rất to.
Mưa bão đã làm gãy đổ một số cây cối trên tuyến đường trung tâm huyện.
Mưa to cũng gây ngập cục bộ tại một số tuyến đường trũng thấp.
Dự báo trong tối nay bão số 4 sẽ chính thức đổ bộ vào Lý Sơn với sức gió mạnh hơn, kèm theo mưa to.
Huyện Lý Sơn đang đôn đốc phân công các lực lượng trực 24 trên 24 giờ để xử lý tình huống xảy ra, đồng thời khuyến cáo người dân không được ra đường khi mưa bão đổ bộ.
Tại Bình Định, trong bối cảnh bão số 4 đang chuẩn bị đổ bộ, lực lượng công an đã và đang khẩn trương chạy đua với thời gian để góp phần hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả thiên tai.
Công an thành phố Quy Nhơn phối hợp cùng đồn biên phòng cửa khẩu Quy Nhơn và Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng tuyên truyền vận động 104 hộ nuôi cá lồng bè rời bè vào đất liền để tránh bão.
Đồng thời vận động đưa 48 ghe thuyền của người dân thuộc khu phố 9 Hải Minh về tránh trú bão tại âu thuyền khu phố 10, phường Hải Cảng.
Mặc dù tỉnh Phú Yên không phải là địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp của bão số 4, nhưng cấp độ thiên tai được cảnh báo ở cấp 3.
Các địa phương trong tỉnh đã sẵn sàng triển khai phương án sơ tán hơn 36.000 người dân.
Cụ thể khu vực ven biển do gió và nước biển dâng 15.630 người, sơ tán do lũ, ngập lụt 17.909 người. Sơ tán khu vực lũ quét sạt lở đất 2.582 người.
Tuy nhiên, một số người dân chủ quan cho rằng bão không vào, mưa ít, gió nhẹ nên không gia cố nhà cửa.
Do đó các địa phương phải tăng cường công tác tuyên truyền, vận động và hỗ trợ người dân gia cố nhà cửa.
Những khu vực mất an toàn phải kiên quyết di rời.
Tại thôn Mỹ Quang Bắc, xã An Chấn, huyện Tuy An thì chúng tôi đã giúp nhân dân để mà đưa các cái thúng cũng như các cái tàu thuyền mà phục vụ cho đánh bắt thủy hải sản về nơi trú ẩn an toàn.
Đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã đưa được 5 cái thúng và 18 cái thuyền về nơi an toàn.
Hiện giờ bây giờ thì cái số thúng cũng như là số tiền của bà con nhân dân còn ở dưới biển rất là nhiều.
Lực lượng tôi cũng tiếp tục để mà đưa cái số này lên và tiếp tục sẽ triển khai các cái công tác khác để mà giúp nhân dân để mà thực hiện cái công tác phòng chống cái cơn bão số 4.
Đóng chân trên địa bàn vùng biển, phần lớn người dân sinh sống và lao động bằng nghề chai lưới.
Để chủ động phòng chống trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 4.
Ban công an xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh đã kịp thời quán triệt tinh thần phòng chống mưa bão theo phương châm ba sẵn sàng và bốn tại chỗ.
Chủ động xây dựng các phương án phòng chống mưa bão có thể xảy ra, tuyên truyền tới người dân làm tốt công tác phòng chống mưa bão.
Vận động hướng dẫn người dân, nhất là các ngư dân hoạt động ven biển, thực hiện việc neo đậu tàu thuyền vào bờ tránh trú an toàn.
Tính đến nay, số tàu thuyền được lực lượng công an xã hướng dẫn neo đậu tránh bão là trên 250 tàu thuyền. Để chủ động trong cái việc là ứng phó với cơn bão thì lực lượng công an xã cũng đã họp triển khai các biện pháp, đặc biệt là chúng tôi là phân công lực lượng thường xuyên tuần tra rồi là để là phát hiện và là rà soát các cái khu vực trọng yếu để rồi là có cái tham mưu để khắc phục, đặc biệt là khu vực kè biển và khu vực âu thuyền. Đồng thời là chúng tôi phối hợp với các lực lượng biên phòng, ban quản lý cảng cá rà soát thường xuyên là cập nhật các cái lượng tàu là tránh trú bão tại âu thuyền.

Khách hàng không cần tới trực tiếp phòng khám.
Bác sĩ và khách hàng sử dụng internet để khám tư vấn.
Việc cấp phát thuốc sẽ thông qua đơn vị vận chuyển.
Với mô hình này, các phòng khám có thể mở rộng phạm vi cung cấp dịch vụ PrEP.
Đa dạng hóa các mô hình điều trị PrEP, đảm bảo sự linh hoạt dễ tiếp cận.
Bảo mật thông tin, dự phòng HIV kịp thời cho các nhóm đối tượng.
Góp phần giúp thành phố Hồ Chí Minh đạt mục tiêu chấm dứt dịch bệnh S vào năm 2030.
Ngày 27 tháng 9 năm 2022 tại Khánh Hòa, Hải đoàn 32 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã khẩn trương triển khai đồng bộ các biện pháp ứng phó khi bão số 4 đổ bộ vào đất liền.
Và sẵn sàng tham gia cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Hải đoàn 32 đã thành lập hai đoàn kiểm tra hướng dẫn từng cơ quan đơn vị.
Làm tốt công tác chống bão như tổ chức di chuyển lực lượng, cơ sở vật chất và phương tiện tàu thuyền.
Tiến hành cắt tỉa cây xanh, gia cố.
Chằng buộc phòng chống tốc mái, chống sụt lún, chống sập, chống ngập, chống hư hại các công trình doanh trại.
Bảo đảm an toàn cho người và vũ khí, trang bị kỹ thuật, triển khai các tàu trực tại cảng.
Trên biển sẵn sàng làm nhiệm vụ khi có tình huống, duy trì liên hệ hệ thống thông tin liên lạc.
Các kênh mạng thông tin theo phương án, bảo đảm tốt cho chỉ huy điều hành lực lượng.
Liên tục cập nhật và thông báo diễn biến của bão, ra soát điều chỉnh bổ sung các phương án bảo đảm hậu cần kỹ thuật.
Bảo đảm kịp thời cho tàu thuyền xuất phát nhanh tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng đã phối hợp với các lực lượng tích cực kêu gọi, hướng dẫn ngư dân khẩn trương vào tránh bão.
Theo ghi nhận, đến 11 giờ ngày hôm nay, tất cả các lực lượng tàu thuyền đang thực hiện nhiệm vụ trên biển.
Tại hải đoàn đã neo đậu an toàn tại khu neo tránh bão.
Tổ chức trực canh, trực thông tin liên lạc theo quy định, sử dụng các phương tiện kỹ thuật quan trắc.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão để có biện pháp ứng phó kịp thời.